Cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 280 triệu đồng. Tại tòa, sau khi nghe bản luận tội, hai bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Hạnh và Ngô Văn Lắm thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Hai bị cáo Trần Vũ Hải và bị cáo Ngô Tuyết Phương cho rằng mình không phạm tội trốn thuế. Dự kiến vào ngày mai, phiên tòa tiếp tục diễn ra với phần tranh tụng. Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, Đỗ Vũ Quốc Thông, 19 tuổi, trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê, vừa bị công an quận Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố bắt tạm giam. Vào tối ngày 23 tháng 10, tổ tuần tra của công an xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang phát hiện có nhiều đối tượng tụ tập hát karaoke tại một biệt thự thuộc tổ 5, thôn Phước Sơn.
Tiến hành kiểm tra bên trong villa có 24 đối tượng đang nhảy múa theo nhạc và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét trong phòng khách của căn biệt thự có nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua làm việc, các nam nữ thanh niên trên khai nhận được đối tượng Thông mời đến căn biệt thự này để tổ chức sinh nhật và sử dụng ma túy, chủ yếu là ketamin và thuốc lắc.
Kết quả kiểm tra nhanh có 22 thanh niên đã dương tính với chất ma túy.
Lực lượng an ninh hàng không Tân Sơn Nhất, tp Hồ Chí Minh vừa phát hiện ngăn chặn một hành khách sinh năm 1998, quốc tịch Việt Nam.
Mang súng ngắn trong hành lý xách tay đi trên chuyến bay BL 321 từ tp Hồ Chí Minh ra Phú Quốc.
Từ nguồn mật báo của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm, An ninh hàng không Tân Sơn Nhất đã rà soát theo dõi.
Và phát hiện một khẩu.
Súng ngắn trong hành lý xách tay của một nam hành khách.
Thời điểm kiểm tra, người này không xuất trình được giấy tờ liên quan đến khẩu súng.
Trung tâm An ninh Hàng không đã lập biên bản bàn giao nam hành khách cho đồn công an cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Để xác minh nguồn gốc động cơ mang súng.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Công an huyện Châu Đức đã tạm giữ hình sự các đối tượng Dương Văn Dương, 21 tuổi.
Trú tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi hiếp dâm, cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Cùng với Lê Văn Thành, 25 tuổi, về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó Thành và Dương rủ nhau đến địa bàn huyện Châu Đức để trộm tài sản.
Khi đến địa bàn xã Cù Bị, Dương phát hiện cửa sau nhà của một nạn nhân không khóa.
Dương mở cửa vào nhà thấy nạn nhân cùng với hai con nhỏ đang nằm ngủ.
Đối tượng liền dùng tay bóp miệng khống chế và đe dọa không cho nạn nhân kêu cứu rồi thực hiện hành vi hiếp dâm nạn nhân.
Sau khi thực hiện hành vi đổi bại, Dương chiếm đoạt điện thoại di động cùng một số tài sản khác của chủ nhà rồi tẩu thoát.
Đến tối ngày 13 tháng 11, công an huyện Châu Đức đã bắt giữ hai đối tượng gây án.
Cơ quan công an cho biết Dương và Thành từng có nhiều tiền án tiền sự.
Ngày hôm nay tại địa phận xã Sơn Thủy, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an huyện Văn Bàn.
Đã bắt và thu giữ khoảng 1,2 mét khối gỗ không rõ nguồn gốc đang trong quá trình vận chuyển đi tiêu thụ.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác tiến hành kiểm tra và phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 25C.
Phát hiện trên xe chở 30 thanh gỗ và 281 thớt gỗ nghiến.
Lái xe là Nguyễn Như Việt, trú tại tổ 7, phường Quyết Tiến, thành phố Lai Châu khai nhận.
Được một người tên Hòa, trú tại huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, thuê vận chuyển số gỗ trên đến thị xã Sơn Tây để giao cho khách.
Khi đến địa phận trên thì bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện và bắt giữ. Thông tin vừa rồi.